Thưa quý vị và các bạn, trên địa bàn tỉnh Đắk Nông, tội phạm giết người và cố ý gây thương tích đang diễn biến hết sức phức tạp.
Nguyên nhân chủ yếu từ những mâu thuẫn rất nhỏ, bột phát từ lời nói hay thái độ ứng xử trong lúc uống rượu bia.
Thậm chí chỉ vì một cái nhìn mà các đối tượng đã sẵn sàng ra tay tước đoạt mạng sống của người khác, để lại hậu quả đau lòng cho gia đình và xã hội.
Đây chính là lời cảnh báo từ các vụ án giết người xuất phát do nguyên nhân xã hội trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc uống rượu cùng bạn bè, vào chiều tối ngày 25 tháng 10, Phạm Thanh Dũng, sinh năm 1981.
Trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đã lấy con dao cạo mủ cao su giết anh Phạm Xuân Tuấn, sinh năm 1979.
Trú tại xã Quảng Tâm, huyện Tuy Đức, khiến nạn nhân gục xuống đất tử vong tại chỗ.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra.